Đã nhiều tháng qua tại huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk không có mưa, ruộng nương nứt nẻ vì thiếu nước tưới.
Một số công trình thủy lợi tại đây đã xuống cấp, không tích được nước giúp bà con tưới tiêu.
Công trình hồ thủy lợi E Cờ Pan với dung tích hơn 4.000 mét khối đã cạn tới đáy.
Nên cống không còn khả năng tự chảy nước vào đồng ruộng.
Bà con nông dân tại khu vực này đang cố gắng dùng máy bơm để hút những vũng nước còn lại trên lòng hồ.
Để tưới cho những cánh đồng bên cạnh.
Nắng hạn, nước cạn, hiện hồ này không còn giúp ích được nhiều cho bà con nông dân.
toàn huyện murdrag có tất cả bốn mươi năm công trình thủy lợi bao gồm chín đập dân
và ba mươi sáu hồ chứa đất nước
Cả 45 công trình thủy lợi bao gồm 9 đập dâng và 36 hồ chứa được phân loại là các công trình thủy lợi vừa và nhỏ.
Tuy nhiên, do các công trình được xây dựng lâu nên đã xuống cấp.
Trong đó có 6 công trình bị hư hỏng hoàn toàn, không còn khả năng tích nước.
Không chỉ khiến bà con nông dân không có nước tưới tiêu.
Mà còn ảnh hưởng đến cả khả năng điều phối thủy lợi khi mùa mưa đến.

Công trình thủy lợi nhỏ. Thế còn để mà đảm bảo lâu dài thì vẫn phải kiến nghị với tỉnh và cấp trên ấy là quan tâm hỗ trợ kinh phí, tập trung cho cái nạo vét các cái lòng hồ, khơi thông dòng chảy, thì đó là vấn đề lâu dài cho phục vụ cho sản xuất.
Huyện Mờ Rắc thuộc tiểu vùng khí hậu khác hoàn toàn so với các huyện khác của tỉnh Đắk Lắk.
Khi các nơi khác mưa lũ thì tại đây lại nắng hạn.
Bà con nông dân tại đây đang rất mong mưa xuống.
nhưng việc phụ thuộc vào thời tiết không thể bằng việc đánh giá
Việc chủ động điều tiết thủy lợi, cấp nước tưới tiêu.
Do đó công tác cải tạo các hồ thủy lợi là cực kỳ cần thiết và cấp bách.